Thưa quý vị, dự báo nhiều nơi trên cả nước sẽ có mưa rông.
Cụ thể là mưa sẽ xảy ra ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, Lào Cai, Yên Bái với lượng mưa từ 20 đến 40 mm.
Vâng, bên cạnh đó thì thủ đô Hà Nội và phần lớn các thành phố hôm nay thì trời sẽ nhiều mây.
Khả năng cũng sẽ có mưa vừa mưa to khiến cho bầu không khí trở nên dịu mát hơn.
Nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 28 đến 32 độ C.
Và xuống đến khu vực ở Trung Bộ thì dự báo trời có khả năng là khá oi bức.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phan Thiết với nhiệt độ cao nhất từ 32 cho tới 34 độ C.
Còn tại nhiều nơi ở Tây Nguyên và Nam Bộ thì sẽ tiếp tục có mưa.
Cảnh báo có nơi mưa to trên 50 mm, mặc dù là mưa giúp cho cung cấp nước ngọt cho bà con.
Sau nhiều tháng khô hạn và nắng nóng kỷ lục.
Tuy nhiên thì đây sẽ là những trận mưa rông mạnh, dễ đi kèm với các hiện tượng cực đoan.
Như là gió lốc, sấm sét và mưa đá nguy hiểm.
Vì thế khi thấy trời sắp mưa rông, mây đen kéo đến thì bà con lưu ý.
Nên tìm nơi kiên cố để tránh trú an toàn.